Vào ngày 9 tháng 3, làm thiệt hại 50 hecta rừng thông trên 20 năm tuổi. Theo lời khai ban đầu của đối tượng Sử, do có mâu thuẫn từ trước với trưởng thôn nên sáng ngày 9 tháng 3, Sử đã đem bật lửa đến khu vực rừng thông thuộc khoảnh 16, tiểu khu 340, khu vực giáp ranh với đèo Khau Phạ thuộc địa phận xã Púng Luông, huyện Mù Cang Chải, rồi châm lửa đốt, sau đó bỏ về nhà. Vụ cháy đã thiêu rụi khoảng 50 hecta rừng thông có tuổi đời trên 20 năm do Ban Quản lý rừng phòng hộ Mù Cang Chải quản lý.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để sớm đưa đối tượng ra xét xử trước pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Dương Công Viên.
Trú tại xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn về tội giết người.
Trước đó ngày 10 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn nhận được tin báo về việc phát hiện bà Hoàng Thị Năm.
Sinh năm 1961, trú tại xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, chết chưa rõ nguyên nhân.
Qua quá trình điều tra đã xác định hung thủ gây án là Dương Công Viên, người hàng xóm của bà Năm.
Được sự vận động của cơ quan điều tra, vào ngày 11 tháng 3, đối tượng Dương Công Viên đã đến công an huyện Lộc Bình đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận gia đình Viên và bà Hoàng Thị Năm có mâu thuẫn từ trước nên muốn tìm cơ hội để trả thù.
Ngày mười tháng 3, Viên và bà Năm có xảy ra mâu thuẫn, Viên đã dùng dao đâm bà Năm khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hai đối tượng Sơn Thị Lan trú tại thành phố Bạc Liêu và Lý Bút Pha, ngụ tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản và mua bán trẻ em.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận vào tháng 12 năm 2015, ông Phục, trú tại xã Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Có giới thiệu Nguyễn Thị Ánh Tuyết, sinh năm 2001, cho Sơn Thị Lan và Lý Búc Pha nói có nhu cầu sang Trung Quốc lao động.
Vì Tuyết chưa đủ tuổi nên ông Phục đã đi làm giấy chứng minh nhân dân giả cho Tuyết, sau đó đối tượng Pha đưa Tuyết qua Trung Quốc.
Nhưng khi đến Trung Quốc thì Pha không giới thiệu việc làm mà gả Tuyết cho một người đàn ông Trung Quốc.
Và nhận số tiền 120 triệu đồng.
Nhận thấy mình bị lừa, Tuyết đòi về Việt Nam. Đối tượng Lý Bút Pha liên hệ với gia đình Tuyết đòi 40 triệu đồng tiền chuộc mới trả Tuyết về với gia đình.
Khi đối tượng đang nhận tiền chuộc thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thưa quý vị và các bạn, do có hành vi trộm cắp 10 cây vàng SJC của chị gái, đối tượng Lê Quang Hảo Nguyên.
Trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị công an huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lê Quang Hoàng Hào Nguyên khai nhận khi biết được chị gái của mình là Lê Thị Hoàng Linh có tài sản đang cất giấu bên trong phòng ngủ, Nguyên đã tìm cách để lấy trộm.
Sáng ngày 7 tháng 3, nhân lúc gia đình đi vắng, Nguyên đột nhập vào phòng chị Linh lấy trộm 10 cây vàng SJC rồi mang đi bán lấy số tiền 339 triệu đồng.
Sau đó Nguyên bỏ trốn lên huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế. Hiện công an huyện Phú Vang đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo đúng pháp luật.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết ngày hôm qua 14 tháng 3, Trần Thị Yến Nhi sinh năm 1989, trú tại huyện Giồng Trôm đã đến cơ quan công an để đầu thú về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 7 tháng 3, Ý Nhi cùng với Lê Huỳnh Diễm Phúc, trú tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, đến huyện Châu Thành với ý đồ tìm học sinh có mang theo tài sản để cướp giật.
Khi cả hai đến khu vực ngã tư xã An Khánh thì phát hiện ba học sinh nữ đi xe đạp điện.
Có mang theo túi xách.
Phúc liền rồ ga chạy tới giật túi xách của một học sinh nữ.
Bên trong có một điện thoại.
Sau đó cùng Nhi tẩu thoát.
Đến chiều ngày 8 tháng 3, Phúc đã bị công an huyện Châu Thành mời làm việc và y đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được sự vận động của cơ quan công an và gia đình, Trần Thị Yến Nhi đã ra đầu thú.
Qua điều tra, Yến Nhi và Phúc còn khai nhận đã gây ra 4 vụ cướp giật tài sản khác của học sinh trên địa bàn thành phố Bến Tre.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại tỉnh Phú Thọ.
Liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa qua, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã triệt phá thành công ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Bắt giữ ba đối tượng, trao trả tài sản mất trộm cho người bị hại.
Anh Dương Tuấn Dũng, trú tại thị trấn Hưng Hóa, huyện Tam Nông.
Rất vui mừng vì được công an thành phố Việt Trì thông báo đến nhận lại chiếc xe máy mà anh đã bị mất cắp trước đó.
Chiếc xe này bị mất vào ngày 19 tháng 2 khi anh để xe ven đường và không có người trông coi.
Sau khi nhận được đơn trình báo, công an thành phố Việt Trì đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy tìm thủ phạm.
Chỉ sau hơn 3 giờ đồng hồ, công an thành phố Việt Trì đã xác định được địa điểm cất giấu chiếc xe.
Và các đối tượng Khổng Văn Dũng, Nguyễn Văn Dương là thủ phạm của vụ trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận chỉ vì ham chơi, lười lao động nên rủ nhau đi trộm cắp.
Tôi chỉ có đứng ngoài cảnh giới và Dương đi vào phá khóa lấy xe.
Sau khi trộm cắp thì.
Quá trình điều tra, Dũng và Dương khai nhận đã thực hiện gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn các tỉnh Vĩnh Phúc và Phú Thọ.
Sau mỗi vụ trộm cắp xe thành công, chúng đem bán cho Nguyễn Minh Đức ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Với giá từ 2,2 đến 2,4 triệu đồng.
Dù biết là xe do trộm cắp mà có, nhưng vì hám lời, Nguyễn Minh Đức vẫn mua rồi đem bán để hưởng chênh lệch.
Công an thành phố, công an phường đã tuyên truyền phương thức thủ đoạn.
Và yêu cầu người dân là ký cam kết là sử dụng xe máy thì phải có lắp khóa càng và sử dụng khóa càng, nhưng mà đại đa số là vẫn chưa chấp hành theo cái nội dung đã được tuyên truyền.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam ba đối tượng trên về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vụ việc trên một lần nữa lại gióng lên hồi chuông cảnh báo cho người dân.
Trong việc nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản, tránh tạo sơ hở. Vô.
Tiếp tay cho bọn trộm cắp lộng hành.
Liên quan đến việc sát hại bò tót tại khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Mà chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước.
Ngày hôm qua, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận thông tin khai báo.
Từ đối tượng Lê Minh Tiến, trú tại ấp 5, xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu.
Về các tình tiết liên quan đến vụ giết hại bò tót.
Sau khi được vận động, thuyết phục, đối tượng Tiến đã ra đầu thú vào ngày 13 tháng 3.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, Công an huyện Vĩnh Cửu đã bắt khẩn cấp.
Đối với Lê Nguyễn Ánh Hùng, 21 tuổi và Phạm Thanh Liêm, 16 tuổi.
Cùng thường trú tại ấp 5, xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu về hành vi vi phạm các quy định.
Về bảo vệ động vật thuộc danh mục loài nguy cấp, quý hiếm cần được ưu tiên bảo vệ.
Qua đấu tranh ban đầu, Hùng và Liêm thừa nhận đã bắn chết con bò tót trên vào đêm ngày 26 tháng 2.
Rồi cùng với Lê Minh Tiến xẻ thịt bò tót bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại tỉnh Bình Phước lấy 6 triệu đồng rồi chia nhau.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng tự chế cùng 3 viên đạn.
Chuyển sang một thông tin khác.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1991.
Trú tại xã Nghĩa Yên, huyện Nghĩa Đàn vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố.
Trước đó, lợi dụng mối quan hệ quen biết với anh Phan Anh Tuấn, trú tại khối 2.
Phường Bến Thủy, thành phố Vinh, đối tượng Nguyễn Duy Khánh với cái tên giả mạo là Tuấn.
Đã mượn chiếc xe máy mang biển kiểm soát 37C1 07147 của anh Tuấn rồi đưa đi cầm cố.
Tại tiệm cầm đồ Tiến Nga ở nhà số 37 đường Lý Tự Trọng, tp Vinh lấy 25 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau khi cho đối tượng Khánh mượn xe không thấy trả nên anh Tuấn đã trình báo với cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Duy Khánh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Lực lượng công an đã thu giữ trong người Khánh số tiền do đối tượng cầm cố chiếc xe máy trên.
Đồng thời tiến hành thu giữ chiếc xe tại tiệm cầm đồ Tiến Nga.
Qua công tác trinh sát địa bàn, đấu tranh với các loại tội phạm, vào chiều ngày hôm qua.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá hai ổ cờ bạc nằm trong hẻm 220.
Phường 22 bắt giữ 11 đối tượng, trong đó có đối tượng cầm đầu là Lê Thị Mỹ Dung.
Các con bạc bị bắt hầu hết là đối tượng nữ không nghề nghiệp.
Có nhiều tiền án tiền sự, sống bằng nghề đánh bạc ăn tiền.
trước đó chiều ngày mười một tháng ba công an đã thu giữ trên mười năm triệu đồng từ hai ổ bạc

theo công an bình thạnh hai ổ cờ bạc nằm trong hẻm hai trăm hai mươi bảy phường hai mươi hai bắt giữ mười một đối tượng

Thời tiết rất thuận lợi cho các hoạt động dân sinh của người dân tại nơi đây.
Hệ thống gió đông bắc ảnh hưởng đến giải đất miền Trung hoạt động yếu.
Nên chủ yếu mưa phùn và sương mù chỉ còn tập trung tại các tỉnh là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Về đêm và sáng trong ngày 16 đến ngày 17. Từ ngày 18 trở đi, thời tiết tốt dần lên.
Trong khi đó các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Thì phổ biến ít mưa, trưa chiều trời hửng nắng, nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 30 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ ngày 16 và ngày 17, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trời phổ biến nhiều mây, có mưa nhỏ ở vài nơi.
Sau đó khả năng đến ngày 18 thì sẽ chấm dứt, nên nhiệt độ trong ngày sẽ giảm nhẹ.
Các tỉnh còn lại từ Ninh Thuận trở vào cho đến Bình Thuận thì thời tiết ổn định.
Không mưa, ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi.
Đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều thì nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ sẽ tăng lên cao.
Cường độ bức xạ ở mức trung bình, nhiệt độ là từ 19 đến 35 độ.
Nam Bộ, thời tiết cũng chưa có gì thay đổi đáng lưu ý.
Nhìn chung trong những ngày tới thì không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm xuống thấp.
Khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nhiệt độ vẫn khá cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng các tỉnh thuộc miền Đông của Nam Bộ thì vẫn còn có nơi xảy ra nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 36 độ.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt